Ngày 30 tháng 1 tại Viện Goethe Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt dự án âm nhạc của những người trẻ.
Yêu các giá trị văn hóa truyền thống mang tên cổ tích.
Đúng như tên gọi, toàn bộ các ca khúc trong album đều lấy chất liệu.
Là những câu chuyện cổ tích Việt Nam làm đề tài sáng tác.
Cổ tích bao gồm 10 ca khúc do Nguyễn Thanh Minh sáng tác và thể hiện.
Là sự kết hợp độc đáo giữa âm nhạc dân gian Việt Nam.
Với các dòng nhạc phương Tây như rock, electronic và jazz.
Thanh Minh và đơn vị sản xuất Katana cũng đã lựa chọn một phương án.
Còn khá mới mẻ tại thị trường Việt Nam hiện nay, gọi vốn cộng đồng.
Điểm đặc biệt, cổ tích sẽ được đưa vào dạng một chiếc USB.
Được mã hóa nhằm bảo vệ bản quyền tác phẩm.
Tại lễ ra mắt, Thanh Minh đã gây ấn tượng khi gửi tới khán giả.
Hai trong số 10 ca khúc trong album Cổ tích mang tên Cóc Kiện Trời và Ông Ba Bị.
Tiếp theo đó, đêm nhạc cổ tích sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 2 năm 2015.
Tại Hà Nội Rock City, 27/52 Tô Ngọc Vân.
Tây Hồ, Hà Nội chính là món quà âm nhạc mà Thanh Minh và ekip sản xuất muốn gửi tặng khán giả.